Với tinh thần đoàn kết, dân chủ, sau 4 phiên làm việc khẩn trương nghiêm túc, Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024 đã thực hiện được cơ bản những nhiệm vụ theo chương trình đã được đại hội thông qua.
Chiều nay đại hội đã bế mạc, tham dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã phát biểu hai nội dung.
về tình hình và nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Công tác phối hợp giữa Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhấn mạnh sự kiện này không chỉ có ý nghĩa quan trọng.
Đối với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp, mà còn có ý nghĩa đối với hệ thống chính trị và khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Về kinh tế xã hội thì tại nhiệm kỳ 2016-2020 đã kế thừa được thành quả to lớn của hơn 30 năm đổi mới.
Thế và lực của đất nước ta đã lớn mạnh hơn rất nhiều, nhưng cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Tuy nhiên, với sự đoàn kết của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân thì đất nước ta đã vượt qua khó khăn. Đạt đến được vị thế như đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng được tổng kết. Chưa bao giờ đất nước ta.
Cơ đồ tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày nay. Những thành tựu phát triển mà đất nước ta đã đạt được có hơn 30 năm đổi mới và trong những năm qua có ý nghĩa lịch sử được cộng đồng quốc tế đánh giá cao và ghi nhận như một hình mẫu của nền kinh tế chuyển đổi, có nhiều thành công trong phát triển.
Và đang định hướng mạnh mẽ trọng tâm đến một mô hình tăng trưởng bền vững và bao trùm.
Kết quả này là sự nỗ lực to lớn của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân.
Trong đó có sự đóng góp rất to lớn của Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Về việc phối kết hợp giữa Văn phòng Chính phủ với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đạt được nhiều kết quả tốt đẹp.
Hàng năm, Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đều xác định những trọng tâm để phối kết hợp.
Phó Thủ tướng khẳng định hai bên đã luôn phối hợp chặt chẽ.
Để thực hiện tốt hơn chức năng và nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chính phủ luôn quan tâm và chỉ đạo các bộ ngành và Ủy ban nhân dân các cấp.
Có kế hoạch phối hợp và tạo mọi điều kiện thuận lợi.
để mặt trận Tổ quốc thực hiện nhiệm vụ đạt kết quả cao.
Chính phủ cũng sớm có văn bản chỉ đạo các bộ ngành, các địa phương.
Phối hợp tạo điều kiện để Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
triển khai đại hội nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Phối hợp với Ủy ban Mặt trận các cấp tổ chức thành công Đại hội Mặt trận các cấp.
Trên cơ sở đó, các bộ ngành địa phương có trách nhiệm sát sao tập trung trọng tâm hơn.
Trong việc phối hợp với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Tổ chức các phong trào thi đua yêu nước.
Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã phối hợp chăm lo xây dựng, củng cố và tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đoàn kết quốc tế, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã phối hợp chặt chẽ trong việc đề xuất xây dựng bổ sung.
Hoàn thiện các thể chế, cơ chế chính sách trên các lĩnh vực dân tộc, tôn giáo, kiều bào.
Đáp ứng các nguyện vọng chính đáng và phát huy vai trò của đồng bào dân tộc ít người.
Đồng bào có đạo và người Việt Nam ở nước ngoài.
Nhà nước của dân, do dân, vì dân thì trước hết phải nghe được dân.
Và chỉ với tinh thần thái độ chân thành, nghiêm túc, lắng nghe mới hiểu được.
Dân, nắm bắt được người dân mong đợi gì.
Những năm vừa qua, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thực sự đã lắng nghe.
Tập hợp những kiến nghị và nguyện vọng của nhân dân để phản ảnh.
Đóng góp cho Đảng và Nhà nước, nhất là về phát huy dân chủ.
Phát triển kinh tế, văn hóa, chăm lo đời sống nhân dân.
Tại hội nghị lần thứ nhất, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.
Đã hiệp thương cử 62 vị tham gia đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, hiệp thương cử các chức danh trong ban thường trực.
ủy ban trung ương mặt trận tổ quốc việt nam khóa chín nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Chức danh Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.
Ông Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8, tái cử giữ chức vụ Chủ tịch.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.